Chỉ vì mâu thuẫn tranh chấp đất đai, em gái dùng dao chém chị ruột.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố bị can Nguyễn Thị Thoa, chú tại huyện Thoại Sơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Chị ruột của Thoa là Nguyễn Ngọc Hưởng biết mẹ đã ký giấy tờ đất cho Thoa đứng tên thừa hưởng.
Không đồng ý việc nên ngày 12 tháng 5 năm 2022, Hưởng có lời lẽ lớn tiếng với mẹ và em gái.
Trong lúc xô xát, Thoa đã lấy dao chém ba nhát vào người của Hưởng gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.